Trong tình hình dịch COVID-19 còn diễn biến phức tạp, việc điều trị bệnh nhân COVID-19 bằng huyết tương của bệnh nhân đã phục hồi.
Được đánh giá như một liệu pháp tiềm năng nhằm tăng thêm công cụ trong việc điều trị người bệnh, đặc biệt là những trường hợp có diễn biến xấu.
Phương pháp này lần đầu tiên được Việt Nam đưa vào sử dụng sau khi Bộ Y tế đã phê duyệt đề cương nghiên cứu thử nghiệm phương pháp này.
Sau đây là ghi nhận của phóng viên truyền hình nhân dân tại Bệnh viện Bệnh nhiệt đới Trung ương, một trong những đầu mối tiếp nhận người hiến huyết tương.
Các bệnh viện tiếp nhận huyết tương bằng cách lấy máu từ người hiến là các bệnh nhân COVID-19 đã khỏi bệnh, sau đó chia tách lấy huyết tương.
Nguyên lý của phương pháp này là huyết tương của những người đã điều trị khỏi COVID-19 chứa một lượng lớn kháng thể trung hòa virus SARS-CoV-2.
Người bệnh sẽ tiếp nhận kháng thể thụ động từ huyết tương của người đã hồi phục. Phương pháp điều trị này giúp cung cấp ngay kháng thể cho người bệnh để tiêu diệt virus.
Hiện tại bây giờ cái điều trị chủ yếu vẫn là điều trị triệu chứng và hỗ trợ.
Các cái liệu pháp điều trị thuốc kháng virus.
Thì hiệu quả vẫn chưa được rõ ràng.
Cũng như các cái phương pháp vaccine dự phòng thì cũng đang trong giai đoạn nghiên cứu.
Chính vì thế mà cái phương pháp điều trị bằng huyết tương của người đã phục hồi cũng là một cái giải pháp để giúp cho bác sĩ có một cái phương pháp điều trị mà an toàn và cũng đem lại một cái hiệu quả nhất định cho bệnh nhân, đặc biệt là những bệnh nhân nặng.
Người phụ nữ quốc tịch Hoa Kỳ này đã đáp máy bay ra Hà Nội để tham gia sàng lọc hiến huyết tương điều trị bệnh nhân COVID-19.
Bà cũng chính là bệnh nhân số 83.
Điều trị tại Bệnh viện Giã chiến Củ Chi trong đợt dịch đầu tiên và đã được chữa khỏi.
Hôm nay, bà trở lại với mong muốn giúp đỡ những ca bệnh nặng khác bằng huyết tương của mình.
Tôi không cảm thấy đau.
Điều dưỡng có kỹ thuật rất tốt.
Một lợi ích khác nữa là bạn sẽ được kiểm tra sức khỏe miễn phí.
Tôi mong mọi người không sợ hãi.
Hiến huyết tương cũng giống như hiến máu, chỉ mất một chút dịch thôi.
Tôi có rất nhiều huyết tương để cho đi và hiến cũng rất dễ.
Tôi hy vọng rằng những huyết tương này có thể giúp đỡ được cho các bệnh nhân COVID-19 rất nặng.
Trong sáng ngày 12 tháng 8, đã có 5 người từng mắc COVID-19 tới Bệnh viện Bệnh nhiệt đới Trung ương khám sàng lọc.
Chỉ muốn mình cống hiến một cái gì đấy.
Góp cái sức lực nhỏ bé của mình để giúp cho những người bệnh nặng người ta có thể trở về với gia đình.
Gia đình được đoàn tụ và mang đến nụ cười cho những gia đình có bệnh nhân mắc bệnh.
Và cũng là một phần để trả ơn đất nước, đã trả ơn các bác sĩ đã cứu giúp tôi.
Ở Việt Nam cũng dịch bùng phát trở lại và có một số bệnh nhân là bị tử vong.
Trước là mình cũng được mọi người rất là quan tâm chữa trị cho.
Bây giờ mình cũng muốn là góp một phần gì đó vào cái việc phòng chống dịch ở Việt Nam.
Cho đến thời điểm này, bệnh COVID-19 vẫn chưa có thuốc điều trị đặc hiệu.
Chủ yếu điều trị triệu chứng, chưa có vaccine phòng bệnh.
Chuyên gia cho rằng phương pháp mới này sẽ là cứu cánh cho các bệnh nhân covid.